Kính thưa quý vị, chiều ngày 25 tháng 7, Công an thành phố Hồ Chí Minh đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Làm rõ hành vi tổ chức mua bán dâm và bán dâm tại cơ sở khách sạn Massage Cường Thanh Ba.
Đường Cao Thắng, phường 12, quận 10.
Và thống kê ban đầu cho thấy cơ sở này thu lợi nhuận hoạt động mại dâm.
Từ 150 đến 250 triệu đồng mỗi tháng.
Ngày 24 tháng 7, đội 5 phòng cảnh sát hình sự phối hợp phòng cảnh sát quản lý hành chính.
Phòng kỹ thuật hình sự phối hợp với công an quận 10 kiểm tra hành chính cơ sở khách sạn massage Cường Thanh Ba.
Và phát hiện bốn cặp nam nữ có hành vi mua bán dâm.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận cơ sở này hoạt động từ năm 2017 đến nay.
Lĩnh vực khách sạn và massage với giá từ 700.000 đồng đến 2 triệu đồng.
Chưa bao gồm tiền hoa hồng cho kỹ thuật viên.
Nhằm thu hút khách đến cơ sở, quản lý và nhân viên phục vụ có biết các tiếp viên nữ bán dâm tại khách sạn.
Nhưng vẫn làm ngơ cho tiếp viên nữ bán dâm cho khách với giá từ 2,5 triệu đồng đến 3 triệu đồng mỗi lượt.
Thu nhập từ hoạt động mại dâm tại cơ sở Cường Thanh Ba là 150 triệu đồng đến 250 triệu đồng mỗi tháng.
Hiện nay các đối tượng thường xuyên thành lập các nhóm kín trên ứng dụng mạng xã hội.
Như Zalo, Telegram, Facebook để hoạt động mại dâm, tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an ninh trật tự.
Trước tình hình trên, Công an tp Hcm luôn chủ động trong công tác phòng ngừa.
Thu thập thông tin tài liệu, kịp thời có biện pháp đấu tranh xử lý.